Trị, Ban Bí thư đã giao đẩy mạnh hơn nữa công tác số hóa và xuất bản điện tử, xây dựng cái cơ sở dữ liệu quốc gia về sách lý luận chính trị, làm sao để trong thời gian tới phù hợp với cái xu thế phát triển của lĩnh vực xuất bản hiện đại trên thế giới. Phát huy những thành tựu 75 năm qua, trong thời gian tới, nhà xuất bản xác định tiếp tục đổi mới, nâng cao chất lượng toàn diện, hoạt động, phấn đấu xây dựng nhà xuất bản Chính trị Quốc gia Sự thật trở thành trung tâm xuất bản, in, phát hành sách chính trị, lý luận và pháp luật hàng đầu ở Việt Nam. Chiều nay mùng 3 tháng 12, đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Dân vận Trung ương cùng đoàn công tác Trung ương đã đến thăm tặng quà học sinh và các thầy giáo, cô giáo ở huyện Tu Mơ Rông, tỉnh Kon Tum.
Tại các nơi đến thăm, đồng chí Trương Thị Mai ghi nhận biểu dương sự nỗ lực cố gắng của cán bộ, giáo viên nhà trường trong việc duy trì tỷ lệ chuyên cần, kết quả học tập của các em học sinh.
Đặc biệt biểu dương việc các thầy giáo, cô giáo đã giúp đỡ chăm lo cuộc sống cho các em học sinh Xơ Đăng bằng việc góp tiền duy trì những bữa cơm đầy tình yêu thương tại các điểm trường, đồng thời căn dặn việc quan trọng ngoài giảng dạy của thầy cô, đó là vận động được học sinh ra lớp, chăm lo cuộc sống cho các em và giữ mãi được lòng yêu nghề.
Nhân dịp này, đoàn công tác của Trung ương đã tặng 486 suất quà cho các em học sinh có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn với tổng số tiền là 372 triệu đồng.
Các phần quà khác với tổng giá trị.
Gần 1,1 tỷ đồng.
Chiều nay, đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội đã có buổi làm việc với tập thể lãnh đạo huyện ủy, Ủy ban nhân dân huyện Sóc Sơn, lãnh đạo các xã, trưởng thôn chung quanh khu vực khu liên hợp xử lý chất thải Nam Sơn.
Đồng chí Vương Đình Huệ lưu ý các đơn vị liên quan, đặc biệt là Đảng bộ, chính quyền, đoàn thể của huyện Sóc Sơn phải chủ động hơn nữa, trách nhiệm hơn nữa trong việc giải quyết các vấn đề.
Thẩm quyền. Huyện Sóc Sơn cần thực hiện ngay các nội dung bảo đảm an ninh, an toàn khu vực khu liên hợp xử lý chất thải, chấm dứt bức xúc về nước rỉ rác và sự xuất hiện của người dân trong bãi rác, nhặt rác, nhanh chóng vào cuộc để sớm hoàn thành giải phóng mặt bằng và tái định cư cho người dân thuộc diện được đền bù chung quanh bãi rác Nam Sơn vào đầu năm 2000. Và giúp cho ủy ban thường xuyên trao đổi về

Chí Nguyễn Văn Nên, Bí thư Trung ương Đảng, Bí thư Thành ủy thành phố. Đồng chí Nguyễn Văn Nên yêu cầu các nội dung trong nghị quyết Đại hội Đảng bộ thành phố lần thứ 11 cần được tập trung nghiên cứu sâu, cụ thể hóa, sát sườn bằng chương trình, kế hoạch thực hiện nghị quyết của địa phương, đơn vị.
Cán bộ đảng viên ở cơ sở cần được học tập quán triệt đầy đủ, thiết thực, gắn với thực tế tại địa phương, cơ quan, đơn vị để vừa nắm vững nội dung trong nghị quyết và có khả năng vận dụng vào quá trình tổ chức thực hiện trong thực tiễn.
Việc tổ chức học tập quán triệt thật tốt nghị quyết Đại hội Đảng bộ thành phố lần thứ 11 là đợt sinh hoạt chính trị sâu rộng, điều kiện tiên quyết nhằm tạo chuyển biến mạnh mẽ trong nhận thức cũng như sự tin tưởng thống nhất trong ý chí và hành động trong cán bộ, đảng viên và nhân dân thành phố.
Tại hội nghị đã nghe trình bày các chuyên đề về lĩnh vực kinh tế xã hội, quốc phòng an ninh, về 3 chương trình đột phá và một chương trình trọng điểm phát triển thành phố và về công tác xây dựng Đảng, chính quyền và hệ thống chính trị.
Không để nợ văn bản, đề án trong chương trình công tác của Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ sang Chính phủ khóa mới vì rất mang tiếng.
Đây là yêu cầu được Bộ trưởng, Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ Mai Tiến Dũng, Tổ trưởng Tổ công tác của Thủ tướng Chính phủ đặt ra tại buổi làm việc với các bộ, cơ quan có nhiều văn bản, chương trình công tác nợ đọng vào sáng nay, ngày 3 tháng 12.
Đồng chí Mai Tiến Dũng nhấn mạnh đến nguy cơ nợ đọng văn bản cao.
Khi có đến 30 văn bản quy định chi tiết có hiệu lực từ ngày 1 tháng 1 năm 2021, nghĩa là phải ban hành trước ngày 15 tháng 11 năm 2020, nhưng đến nay vẫn chưa được ban hành, đã trình 7 văn bản, chưa trình 23 văn bản, thuộc trách nhiệm của các bộ Lao động Thương binh và Xã hội, Bộ Tài chính, Bộ Kế hoạch và Đầu tư, Bộ Nội vụ, Bộ Xây dựng, Bộ Tư pháp, Bộ Tài nguyên và Môi trường.
Về chương trình công tác của Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ, từ nay đến cuối năm, các bộ, cơ quan phải hoàn thiện trình Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ 167 văn.
Bản, trong đó các bộ, cơ quan tham dự buổi làm việc hôm nay phải trình 131 văn bản, chiếm 7.
Thưa quý vị, trong hai ngày mùng 1 và mùng 2 tháng 12 tại Hà Nội, Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã họp kỳ thứ 50. Đồng chí Trần Cẩm Tú, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Trung ương chủ trì kỳ họp.
Tại kỳ họp này, Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã xem xét kết luận các nội dung liên quan đến công tác kỷ luật Đảng.
Tra Trung ương khóa 12. Cũng tại kỳ họp, Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã xem xét giải quyết tố cáo, khiếu nại kỷ luật Đảng đối với một số trường hợp và quyết.
Trong cuộc họp báo thường kỳ của Bộ Ngoại giao diễn ra vào chiều nay mùng 3 tháng 12, phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Việt Nam Lê Thị Thu Hằng đã thông báo về hoạt động đối ngoại của Việt Nam trong thời gian tới và trả lời các câu hỏi của phóng viên Việt Nam và quốc tế về các vấn đề mà báo chí quan tâm.
Trả lời câu hỏi đề nghị cho biết phản ứng của Việt Nam trước việc ngày 24 tháng 11 năm 2020, Đài Loan Trung Quốc tiến hành tập trận bắn đạn thật tại khu vực xung quanh đảo Ba Bình.
Thuộc quần đảo Trường Sa của Việt Nam. Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Lê Thị Thu Hằng nêu rõ. Như đã nhiều lần khẳng định, việc Đài Loan tổ chức diễn tập bắn đạn thật ở vùng biển xung quanh Ba Bình thuộc quần đảo Trường Sa của Việt Nam là xâm phạm nghiêm trọng chủ quyền lãnh thổ.
Của Việt Nam đối với quần đảo này, đe dọa hòa bình, ổn định, an toàn, an ninh hàng hải, gây căng thẳng và làm phức tạp thêm tình hình ở Biển Đông. Việt Nam kiên quyết phản đối và yêu cầu Đài Loan không được tiến hành hoạt động diễn tập trái phép nêu trên cũng như lặp lại các vi phạm trong tương lai. Cũng tại buổi họp báo, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Lê Thị Thu Hằng đã thông tin một số hoạt động đối ngoại nổi bật sẽ diễn ra trong tháng cuối cùng của năm 2000.
Thưa quý vị, sự gia tăng về năng lượng tái tạo lớn như hiện nay đã đặt ra rất nhiều thách thức trong lĩnh vực truyền tải điện.
Xã hội hóa đầu tư xây dựng lưới điện truyền tải được đánh giá là có thể giúp giảm áp lực từ vốn đầu tư phát triển của nhà nước và Tập đoàn Điện lực Việt Nam.
Bảo đảm việc thực hiện đồng bộ phát triển giữa nguồn điện và lưới điện, nhờ đó có thể giảm bớt rủi ro về hiệu quả đầu tư trong trường hợp không đáp ứng được tiến độ.
Tuy nhiên, đến nay, việc thu hút vốn đầu tư tư nhân vào lĩnh vực này vẫn gặp nhiều trở ngại.
Còn nhiều vướng mắc trong đấu nối các dự án nguồn và cơ chế chính sách trong đa dạng hóa đầu tư lưới điện truyền tải ở Việt Nam.
Dự kiến tới năm 2030, công suất các dự án điện mặt trời sẽ tăng thêm khoảng 6 MW.
Đưa tỷ trọng điện mặt trời khoảng 13,5% công suất đặt vào hệ thống.
Điện gió sẽ tăng thêm 9.500 MW trong giai đoạn hai nghìn hai mươi một.
Tỷ lệ điện gió đạt khoảng 13% toàn hệ thống.
Điều này đặt ra những thách thức lớn cho hệ thống truyền tải điện.
Việc cân bằng và hài hòa lợi ích cho các bên tham gia đầu tư vào lưới điện dùng chung.
Hoặc sau này có thể bàn giao cho ngành điện trong đầu tư hệ thống lưới điện truyền tải là vấn đề sớm được giải quyết.
Dựa theo các quy định của pháp luật hoặc các hướng dẫn chi tiết cần phải bắt nhịp với thực tế đã và đang phát sinh.
Các quy định hướng dẫn có thể xem xét nhưng không hạn chế.
Hiện nay, các dự án nguồn điện thông thường đầu tư công trình điện đấu nối đồng bộ với phạm vi xây dựng nhà máy điện của mình.
Trên cơ sở quy định thỏa thuận đấu nối và chủ đầu tư quản lý vận hành.
Không bàn giao tài sản cho EVN, EVNNPT tiếp nhận quản lý vận hành.
Tuy nhiên cũng có một số trường hợp chủ đầu tư thực hiện đầu tư đường dây trạm biến áp phục vụ đấu nối.
Sau đó bàn giao lại cho ngành điện quản lý.
Tổng vốn đầu tư trung bình của mỗi năm là khoảng trên 13 tỷ đô la một năm. Tỷ lệ cơ cấu trung bình vốn đầu tư giữa nguồn và lưới là 7,2 trên 28. Như vậy, đầu tư lưới điện truyền tải 500, 220 kV giai đoạn 2021-2030 sẽ là thách thức rất lớn cho ngành điện. Khối lượng đầu tư trung bình hàng năm cao gấp khoảng 2 lần so với hiện nay.
Bàn về vấn đề này trong phiên hội thảo khoa học những vấn đề về đấu nối các dự án nguồn điện và cơ chế.
Chính sách đa dạng hóa đầu tư lưới điện truyền tải ở Việt Nam.
Do Ban Chỉ đạo Quốc gia về phát triển điện lực tổ chức, các chuyên gia đã thảo luận.
Chỉ rõ những bất cập trong đấu nối của các dự án điện truyền tải, kiến nghị về mặt cơ chế chính sách.
Các doanh nghiệp tại hội thảo cũng cho rằng.
Cơ quan chức năng cần sớm đưa ra cơ sở pháp lý để phân định rõ trách nhiệm của nhà nước, tư nhân.
Trong việc đầu tư lưới truyền tải điện, cùng với đó là tháo gỡ các vướng mắc liên quan giải phóng mặt bằng.
Tiếp nhận tài sản bàn giao.
Thưa quý vị, hiện nay hàng giả, hàng nhái, hàng kém chất lượng đang trở thành vấn đề của xã hội.
Và hệ lụy mà nó gây ra không hề nhỏ.
Chính vì vậy, để hỗ trợ người tiêu dùng và doanh nghiệp trong việc nhận biết hàng giả, hàng kém chất lượng.
Tập đoàn Bưu chính Viễn thông Việt Nam VNPT đã đưa ra giải pháp VNPT Check.
Ứng dụng công nghệ số trong truy xuất nguồn gốc hàng hóa.
Giải pháp truy xuất nguồn gốc sản phẩm của VNPT có hai thành phần chính gồm.
Mã xác thực hàng hóa với chuỗi số điện tử sinh ngẫu nhiên duy nhất trên hệ thống phần mềm VNPT Check.
Dùng để gắn mã cho thông tin hàng hóa của các tổ chức doanh nghiệp, hộ kinh doanh hoặc cá nhân.
Tem điện tử VNPT Check có chứa mã xác thực được hiển thị dưới dạng QR code.
Và được in, dán hoặc bất kỳ hình thức đính kèm nào trên bao bì của hàng hóa.
Mỗi sản phẩm mà doanh nghiệp cung cấp đến thị trường chỉ được cấp duy nhất một mã QR code.
Chính vì vậy, doanh nghiệp theo dõi và nhận biết được cảnh báo khi sản phẩm được quét nhiều lần.
Định vị vị trí nghi ngờ có tem giả, quản lý các lô hàng trong quá trình phân phối ra thị trường.
Với người tiêu dùng, công cụ này giúp dễ dàng tra cứu được thông tin về nhà sản xuất, sản phẩm, cách dùng.
Ngoài ra, người dùng sẽ chủ động lựa chọn sản phẩm có chứng thực, tự bảo vệ quyền lợi, sức khỏe của mình, góp phần ngăn chặn hàng nhái, hàng giả.
Chuyển sang những thông tin đáng chú ý khác.
Thưa quý vị, sáng nay Sở Thông tin Truyền thông Thành phố Hồ Chí Minh phối hợp với Công an thành phố đã tổ chức họp báo cung cấp thông tin khởi tố vụ án lây lan dịch bệnh truyền nhiễm nguy hiểm cho người xảy ra.
Khởi tố vụ án căn cứ trên thông tin về bệnh nhân lây nhiễm COVID-19 số 1300.
Bước đầu nhận thấy, bệnh nhân số 1342 có dấu hiệu vi phạm pháp luật khi có hành vi lây lan truyền nhiễm dịch bệnh nguy hiểm cho người khác.
Công an tp hcm chỉ đạo cơ quan an ninh điều tra khởi tố vụ án hình sự để điều tra theo quy định của pháp luật.
Cơ quan an ninh sẽ điều tra toàn diện, khách quan để xác định tổ chức cá nhân liên quan.
Do đây là vụ án rất đặc thù, trong đó có một số người có liên quan đang cách ly nên cần phải tuân thủ quy định công tác phòng chống dịch.
Đây là lần đầu tiên tại tp hcm, cơ quan chức năng khởi tố một vụ án hình sự liên quan đến việc lây lan dịch COVID-19.
Tháng 12 tại di tích quốc gia đặc biệt Văn Miếu Quốc Tử Giám đã diễn ra lễ phát động cuộc thi ký họa Văn Miếu Quốc Tử Giám.
Sự kiện nhằm hưởng ứng việc thực hiện các cam kết của thành phố Hà Nội tham gia mạng lưới các thành phố sáng tạo của UNESCO.
Cuộc thi ký họa Văn Miếu Quốc Tử Giám là cơ hội để các bạn sinh viên cùng nhau sáng tạo tranh tài.
Qua các tác phẩm ký họa về các công trình kiến trúc, hiện vật, cảnh quan của di tích Văn Miếu Quốc Tử Giám.
Góp phần phục vụ công tác bảo tồn và phát huy các giá trị của di sản.
Ký họa là một lĩnh vực mà cái sự sáng tạo cũng rất là hết sức là mạnh mẽ.
Thu hút cái sự quan tâm tham gia của xã hội, của cộng đồng, đặc biệt là các bạn trẻ đối với tình yêu, đối với di sản.
Và thông qua đó để cùng chung tay giữ gìn những cái giá trị mà tốt đẹp của cha ông ta để lại.
cuộc thi diễn ra từ ngày ba mười hai
3 tháng 12 đến ngày 31 tháng 12 năm 2020, dành cho đối tượng là các sinh viên thuộc trường đào tạo ngành kiến trúc mỹ thuật tại Hà Nội.
Mà nòng cốt là Trường Đại học Xây dựng Hà Nội, Đại học Kiến trúc Hà Nội, Viện Đại học Mở Hà Nội, Đại học Mỹ thuật Việt Nam.
kết quả trao giải và trưng bày các tác phẩm dự kiến sẽ được tổ chức vào ngày mười bốn một hai nghìn hai mươi một
Và những thông tin vừa rồi đã kết thúc phần tin trong nước tối nay.
Tiếp nối chương trình, mời quý vị và các bạn cùng theo dõi những tin tức quốc tế nổi bật có trong bản tin GMT +7.
Với phần trình bày của biên tập viên Thanh Quyên.
Xin mời chị Thanh Quyên.
Vâng, xin cảm ơn chị Anh Thư.
Xin kính chào quý vị đang theo dõi bản tin GMT +7.
Những thông tin quốc tế đáng chú ý sẽ có ngay sau đây.
Con gái của Tổng thống Mỹ bị thẩm vấn về cáo buộc chi tiêu sai mục đích.
Lạc quan thận trọng về triển vọng kinh tế thế giới.
Ngày 2 tháng 12, chính quyền Tổng thống Mỹ Donald Trump quyết định cấm nhập khẩu bông.
Và các sản phẩm từ bông của Tập đoàn Sản xuất và Xây dựng Tân Cương.
Với cáo buộc tập đoàn này sử.
Dụng lao động cưỡng ép.
Động thái này được dự báo sẽ tác động sâu rộng đến các công ty liên quan đến chuỗi cung ứng hàng dệt may cho Mỹ.
Quyết định này được dự báo sẽ khiến người kế nhiệm Tổng thống Donald Trump là ông Joe Biden.
Khó giảm được căng thẳng thương mại giữa Mỹ với Trung Quốc.
Tuy nhiên, Tổng thống đắc cử Joe Biden cho biết.
Trước mắt sẽ tiếp tục duy trì chính sách thương mại với Trung Quốc.
Bộ Thương mại Trung Quốc hôm nay thông báo nước này sẽ áp thuế chống bán phá giá.
Đối với rượu vang nhập khẩu từ Australia trong tối đa 4 tháng.
Tuy nhiên, có thể gia hạn đến 9 tháng.
Bộ Thương mại Trung Quốc nêu rõ sẽ áp đặt các biện pháp chống bán phá giá.
Với rượu vang của Australia trong tối đa 4 tháng và có thể gia hạn đến 9 tháng.
Thuế chống bán phá giá với rượu vang nhập khẩu từ Australia.
Được Trung Quốc điều chỉnh từ mức 107,1% lên đến 212,1% từ ngày 28 tháng 11.
Theo Bộ Thương mại Trung Quốc, đây là biện pháp tạm thời nhằm đáp trả.
Việc gây tổn thất đáng kể.
Cho ngành sản xuất rượu vang của Trung Quốc.
Rượu vang là mặt hàng xuất khẩu chủ lực sang Trung Quốc của Australia.
với kim ngạch trong năm ngoái đạt 900 triệu đô la Mỹ.
Bà Ivanka Trump, con gái và là cố vấn của Tổng thống Mỹ Donald Trump.
Vừa bị thẩm vấn liên quan tới cáo buộc sử dụng sai mục đích các quỹ phi lợi nhuận.
Dùng cho lễ nhậm chức của Tổng thống Trump hồi năm 2017.
Theo CNN, các công tố viên thuộc văn phòng Bộ Tư pháp Washington DC.
Ngày 2 tháng 12 đã thẩm vấn bà Ivanka Trump.
Về các nghi vấn sử dụng quỹ sai mục đích.
Theo đơn kiện, Ủy ban tổ chức lễ nhậm chức Tổng thống thứ 58.
Đã chi sai mục đích số tiền hơn 1 triệu đô la Mỹ.
Trong tuần lễ Tổng thống Trump nhậm chức hồi năm 2017.
Cụ thể, ủy ban này đã phối hợp với gia đình của Tổng thống Trump.
Trả phí quá cao để sử dụng không gian tổ chức sự kiện.
Tại khách sạn quốc tế Trump ở thủ đô Washington.
Ủy ban này đã chi tới hơn 300.000 đô la Mỹ.
Chỉ để tổ chức lễ đón tiếp riêng dành cho ba người con của Tổng thống.
Vào tối nhậm chức ngày 20 tháng 1 năm 2017 tại khách sạn Trump.
Cơ quan công tố Nhật Bản đang đề nghị thẩm vấn cựu Thủ tướng Abe Shinzo.
Liên quan đến các cáo buộc rằng nhóm chính trị của ông đã kê khai.
Thiếu minh bạch thu chi của các bữa tiệc mời những người ủng hộ.
Các công tố viên hiện đang lập hồ sơ đối với thư ký của ông Abe.
Vì đã không kê khai trong các báo cáo quỹ chính trị.
Về các khoản thu chi liên quan đến hoạt động mở tiệc.
Tổng nguồn thu và chi phí không được kê khai.
Có thể vượt 40 triệu yên, tương đương 380.
Tổng chi phí tổ chức các sự kiện diễn ra ở hai khách sạn hạng sang.
Ở thủ đô Tokyo trong 5 năm lên tới 220.000 đô la Mỹ.
Cao hơn nhiều so với số tiền thu được từ những người tham dự.
Những dấu hiệu tích cực đầu tiên của kinh tế thế giới.
Được ghi nhận khi tiến bộ trong phát triển vaccine.
và các phương pháp điều trị covid mười chín
Đã làm tăng hy vọng về hoạt động sản xuất, thương mại và dịch vụ phục hồi.
Tổ chức Hợp tác và Phát triển Kinh tế OECD nhận định lạc quan rằng.
Kinh tế toàn cầu có thể trở lại mức trước đại dịch vào cuối năm sau.
Trong đánh giá mới nhất về triển vọng kinh tế toàn cầu.
Các chuyên gia cho rằng tia hy vọng sáng lên.
Khi những dấu hiệu cho thấy vaccine phòng COVID-19 có thể sớm được phân phối.
Lần đầu tiên kể từ khi đại dịch xuất hiện đã có hy vọng.
Khi vaccine phòng dịch có thể sớm được phân phối.
Tuy nhiên, một sự thật là con đường phía trước còn rất nhiều thách thức.
Các lệnh phong tỏa chống dịch kéo dài nhiều tháng tác động nghiêm trọng đến các nền kinh tế.
Với dự báo GDP toàn cầu giảm 4,2% trong năm nay.
Và kinh tế thế giới sẽ phục hồi vào năm 2021, nhưng chỉ với mức tăng trưởng 4,2.
OECD cũng đánh giá cao các hành động chưa từng có tiền lệ.
Từ chính sách hỗ trợ của các chính phủ và ngân hàng trung ương nhằm.

Nền kinh tế số 1 thế giới là Mỹ cũng chứng kiến sự phục hồi, tuy còn mong manh.
Cục Dự trữ Liên bang Mỹ Fed khẳng định biện pháp hỗ trợ các thị trường cấp vốn ngắn hạn.
Đang giúp tăng dòng chảy tín dụng cho nền kinh tế Mỹ.
Tiến bộ trên thị trường lao động và thông tin tích cực trong hoạt động phát triển.
Và điều chế vaccine phòng covid mười chín đã giúp tạo thêm động lực cho nền kinh tế phục hồi.
Các gói biện pháp theo đạo luật cứu trợ, hỗ trợ và an ninh kinh tế trị giá
Tỷ đô la Mỹ đã hỗ trợ thúc đẩy việc tuyển dụng lao động và giảm tỷ lệ thất nghiệp chỉ còn 6,9.
Trong khi đó, các nền kinh tế mới nổi cũng có dấu hiệu phục hồi.
Sau khi đón nhận những thông tin tích cực liên quan đến vaccine ngừa COVID-19.
Các nhà đầu tư nước ngoài đã rót một khoản tiền kỷ lục tới 76,5 tỷ đô la.
Vào các dự án tại thị trường mới nổi trong tháng 11 vừa qua.
Những yếu tố tích cực giúp thúc đẩy phục hồi kinh tế toàn cầu.
Nhưng tăng trưởng có thể sẽ không đồng đều và nền kinh tế thế giới vẫn đứng trước nhiều thách thức.
Với nền kinh tế đầu tàu là Mỹ, triển vọng thiếu chắc chắn và việc nhiều doanh nghiệp vẫn phải đóng cửa.
Tiếp tục làm suy giảm những thành quả, gây tổn hại lớn cho người lao động và các doanh nghiệp Mỹ.
Mới chỉ có 50% trong số hơn 20 triệu việc làm đã mất do dịch bệnh ở nước này được khôi phục.
Fed quan ngại kinh tế Mỹ có nguy cơ gặp khó khăn mới nếu Quốc hội nước này không thể thông qua.
Gói hỗ trợ kinh tế ước tính 2.000 tỷ đô la, vốn được cho là giúp đưa nền kinh tế lớn nhất thế giới ra khỏi vũng lầy.
Tại châu Âu, làn sóng dịch COVID-19 thứ hai và các biện pháp phong tỏa gây rủi ro lớn đối với khu vực đồng Eurozone.
Khiến kinh tế khu vực này khó có thể phục hồi trong tương lai gần.
Triển vọng ngắn hạn ảm đạm đồng nghĩa với việc các nền kinh tế Eurozone cần hỗ trợ nhiều hơn.
Từ cả chính sách tài khóa và tiền tệ.
Tuy nhiên, quỹ phục hồi trị giá 750.
Tỷ euro của Liên minh châu Âu EU được kỳ vọng tạo động lực quan trọng cho khôi phục tăng trưởng.
Nhưng vẫn bị trì hoãn do bất đồng giữa các nước thành viên.
Những tin tức tích cực về nghiên cứu và sản xuất vaccine ngừa COVID-19.
Cùng các hoạt động sản xuất dần sôi động trở lại.
Đang làm tăng hy vọng về một năm khủng hoảng sớm kết thúc.
Tuy nhiên, trong bối cảnh nhiều khu vực còn đối mặt với rủi ro và tiến trình phục hồi còn nhiều thách thức.
Các chuyên gia vẫn thận trọng khi bày tỏ lạc quan về triển vọng của nền kinh tế thế giới.
Theo khảo sát thói quen tiêu dùng vừa được Ngân hàng Trung ương châu Âu ECB công bố.
Hơn một nửa giá trị mua sắm của khu vực đồng tiền chung châu Âu Eurozone trong năm ngoái
Đã được thanh toán bằng các hình thức không dùng tiền mặt.
Năm 2019 đánh dấu lần đầu tiên trong lịch sử giá trị giao dịch qua tài khoản và các hình thức khác.
Đã vượt giao dịch tiền mặt tại khu vực đồng tiền chung châu Âu.
Theo khảo sát tại 19 nước thành viên khu vực này, thanh toán bằng tiền mặt chỉ chiếm 48.
Tổng giá trị hàng mua.
Sắm trong năm 2019 khi ngày càng nhiều người tiêu dùng sử dụng thẻ tín dụng và các lựa chọn không tiền mặt khác.
Dịch cúm gia cầm đang lây lan nhanh ở miền Tây của Nhật Bản kể từ trường hợp đầu tiên được phát hiện.
Tại một trang trại gia cầm ở thành phố Mitoyo, tỉnh Kagawa vào ngày 5 tháng 11.
Tại tỉnh Kagawa, tổng cộng 9 trang trại gà ở thành phố Mitoyo và một trang trại ở thành phố Higashikagawa.
Đã bị ảnh hưởng bởi dịch cúm gia cầm.
Virus cúm gia cầm độc lực cao cũng đã được xác nhận tại các trại nuôi gà ở tỉnh Hyogo, tỉnh Fukuoka và tỉnh Miyazaki.
Tổng cộng hơn 2 triệu con gà sẽ bị tiêu hủy.
Hiện ngành chăn nuôi gia cầm tại các địa phương trên khắp Nhật Bản đang tăng cường cảnh giác cao độ với dịch cúm gia cầm.
Trong bối cảnh nhiều loài chim di cư chuẩn bị bay đến Nhật Bản trong mùa đông.
Năm 2020 đang trở thành một trong 3 năm nóng nhất từng được ghi nhận trên trái đất.
Thậm chí có thể vượt cả mức nhiệt cao kỷ lục năm 2000.
Đây là kết quả từ báo cáo thực trạng khí hậu toàn cầu 2020 do Tổ chức Khí tượng Thế giới vừa công bố.
Theo báo cáo từ Tổ chức Khí tượng Thế giới, năm 2020 là một trong 3 năm nóng nhất từng được ghi nhận.
Sau năm 2016 và năm 2019, nhiệt độ trung bình toàn cầu cao hơn khoảng 1,2 độ C so với thời kỳ tiền công nghiệp.
Điều đáng lo ngại là năm 2020 nóng bất thường, bất chấp những tác động của hiện tượng La Nina.
Vốn có tác dụng làm giảm nhiệt độ trên toàn bộ trái đất.
Tổ chức Khí tượng Thế giới cho biết, giai đoạn từ năm 2011 đến năm 2020 sẽ là thập kỷ nóng nhất được ghi nhận.
Với 6 năm nóng nhất là từ năm 2000.
Và thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin GMT cộng 7 tối nay.